Theo Tổ chức Y tế Thế giới, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính COPD là nguyên nhân gây tử vong đứng thứ ba trong các nguyên nhân gây tử vong và đứng thứ năm về gánh nặng bệnh tật trên toàn cầu.
Việt Nam là quốc gia có tỷ lệ mắc bệnh khá cao ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính COPD là tình trạng viêm niêm mạc đường thở mãn tính, gây giảm chức năng thông khí ở phổi.
Người bệnh thường cảm thấy khó thở vì đường thở bị hẹp hơn so với bình thường và có thể dẫn đến suy hô hấp.
Bệnh có thể điều trị làm chậm tiến triển khi được phát hiện ở giai đoạn sớm, tránh được các biến chứng nguy hiểm.
Mặc dù nguyên nhân phổ biến nhất của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính là khói thuốc lá.
Ngoài ra cũng có một số yếu tố khác có thể gây ra hoặc làm cho COPD trở nên tồi tệ hơn, bao gồm phơi nhiễm môi trường và yếu tố di truyền.
Sau đây là chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Văn Giáp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, Tổng thư ký Hội Hô hấp Việt Nam về những nguyên nhân gây bệnh.
Đối với các cái nhóm căn nguyên ý, thì người ta thấy rằng là ngoài khói thuốc lá thì các cái khói bụi trong môi trường sống, môi trường sinh hoạt hoặc trong công việc thì cũng là cái nguyên nhân gây ra bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Chúng ta sẽ gặp đối với các trường hợp chẳng hạn như là ở vùng nông thôn, vùng quê ấy.
Là có thể dùng những cái chất đốt mà nó tạo ra khói.
Ví dụ như chúng ta có thể sử dụng rơm rạ than củi đấy, than tổ ong hoặc củi đốt khi mà chúng ta đun nấu trong sinh hoạt ấy.
Thì những cái khói đó nó cũng sẽ làm cho cái đường thở của bệnh nhân bị tổn thương, các phế nang bị tổn thương và gây ra bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Nhóm căn nguyên mà do tiếp xúc với các cái chất đốt mà sinh khói ở Việt Nam cũng như là tại một số nước.
Khu vực châu Á hoặc là châu Phi thì người ta gặp với cái tỷ lệ là phổ biến hơn.
Một cái nhóm nữa thì cũng xin chia sẻ với các đồng nghiệp, đó là do về tuổi.
Tuổi càng cao thì cái chức năng phổi càng suy giảm và đến một lúc nào đó thì cái chức năng phổi nó sẽ giảm hơn so với lại cái ngưỡng bình thường.
Và cuối cùng là nó sẽ gây ra bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thêm nữa thì chúng ta thấy có một cái yếu tố nữa là yếu tố về gen.
Tại Việt Nam thì cũng có một số trường hợp.
Cái hiện tượng đột biến gen gây ra cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Tuy nhiên, tựu chung lại thì xin các đồng nghiệp và các quý vị khán giả lưu ý, đó là cái nguyên nhân chính hàng đầu gây ra bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đó là do hút thuốc lá, thuốc lào và tiếp xúc với khói bụi trong môi trường sống, trong môi trường sinh hoạt và trong môi trường làm việc.
Các triệu chứng của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thường không rõ ràng, dễ nhầm lẫn với các bệnh hô hấp khác.
Cho đến khi có dấu hiệu tổn thương phổi và thường trở nên trầm trọng hơn theo thời gian, đặc biệt nếu tiếp xúc với khói thuốc.
Các dấu hiệu bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính ban đầu có thể bao gồm cảm thấy khó thở, đặc biệt là trong các hoạt động thể chất.
Thở khò khè, tức ngực, ho có đờm kéo dài, nhiễm trùng đường hô hấp thường xuyên, thiếu năng lượng, giảm cân ngoài ý muốn.
Sưng phù ở mắt cá chân, bàn chân hoặc chân, sốt nhẹ và có cảm giác ớn lạnh.
Có ba cái nhóm triệu chứng phổ biến ở bệnh nhân bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, đó là bệnh nhân có ho mạn tính, có khạc đờm mạn tính và có triệu chứng khó thở.
Có ba cái triệu chứng kinh điển ở những người mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thế thì khi mà một người mà trên 40 tuổi có hút thuốc lá, thuốc lào hoặc là có tiếp xúc với khói bụi mà chỉ cần có một trong ba triệu chứng, đó là ho mạn tính.
Khạc đờm mạn tính.
Hoặc là có triệu chứng khó thở thì cần phải được đi khám để mà có thể phát hiện sớm về bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Để được các bác sĩ khám lâm sàng rồi chỉ định làm một số xét nghiệm, và từ đó thì chúng ta có thể là thiết lập cái chẩn đoán và cho có cái phác đồ điều trị cho bệnh nhân.
Sau đây là những lưu ý của bác sĩ Vũ Văn Giáp giúp bệnh nhân ứng phó với đợt cấp của bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Đối với cộng đồng mà các bác mà khi chưa được đi khám ấy, thì chúng ta lưu ý.
Nếu chúng ta có người thân mà bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, bị khó thở thì cái rất quan trọng là chúng ta cần phải dùng các cái thuốc cắt cơn cho bệnh nhân ngay lập tức.
Chúng ta có thể dùng thuốc xịt hoặc là thuốc khí dung.
Các cái thuốc này thì cần phải được các bác sĩ kê đơn để chúng ta dùng, hướng dẫn dùng, cách dùng cho đúng, cho chuẩn và chúng ta làm đúng theo như vậy.
Thứ hai đó là sau khi mà dùng thuốc cắt cơn xong mà người bệnh.
Thấy đỡ hơn rồi thì chúng ta tiếp tục cái phác đồ điều trị như vậy và theo dõi.
Thế còn nếu mà dùng thuốc cắt cơn xong mà người ta không cải thiện được thì chúng ta cần phải ngay lập tức liên hệ với lại bác sĩ điều trị, liên hệ với lại cấp cứu 115.
Để mà người ta có thể là đến, người ta vừa xử trí xong vừa vận chuyển bệnh nhân đến cơ sở y tế gần.
Có cái cơn cấp thì cái thái độ xử trí, cái cách xử trí là như vậy.
Chúng ta cần phải cắt cơn ngay lập tức cho người bệnh, đồng thời là gì ạ? Liên hệ với bác sĩ điều trị, liên hệ với cơ sở y tế gần nhất.
Để mà được hỗ trợ về y tế từ xa cũng như là những lời khuyên một cách phù hợp.
Để phòng tránh bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, ta cần bỏ thuốc lá và tránh xa các chất kích thích.
Tránh tiếp xúc với môi trường ô nhiễm từ bụi bẩn, phấn hoa, lông thú, khói nhiên liệu.
Ngoài ra, người bệnh cần có lối sống lành mạnh, khoa học, luyện tập thể dục thể thao đều đặn.
Chúng ta biết rằng là đối với người mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, nguyên nhân hàng đầu là do khói thuốc lá thuốc lá.
Thế do vậy mà chúng tôi khuyên rằng những người chưa hút thuốc thì đừng bao giờ thử hút thuốc.
Bởi vì hút thuốc thì sẽ bị nghiện thuốc và nghiện thuốc rồi thì sẽ bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Và rất nhiều các cái bệnh lý do khói thuốc gây ra.
Thứ hai nữa là những người mà đang hút thuốc thì hãy bỏ thuốc ngay hôm nay để tránh bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thứ ba nữa là những người mà không may đã bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính rồi.
Thì chúng ta cần phải được đến các cơ sở y tế.
Được các bác sĩ chẩn đoán, điều trị và theo dõi sát sao.
Và khi người bệnh tuân thủ với điều trị thì bệnh nhân sẽ có một cuộc sống với chất lượng cuộc sống gần như người bình thường.
Có một cái tuổi thọ gần như người bình thường và không bị hạn chế, không bị ảnh hưởng gì về bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thế còn đối với người thân của những người.
Có những người thân trong gia đình bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Thì chúng tôi cũng khuyên rằng thường thì gia đình rất quan tâm, rất lo lắng cho sức khỏe của người thân bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Và sẽ tìm những cái nguồn thông tin khác nhau để mà thuốc men điều trị.
Tuy nhiên, chúng tôi khuyên rằng là chúng ta phải có hiểu biết và chúng ta hành động đúng.
Để tránh tình trạng là khuyên người bệnh dùng những cái thuốc không đúng.
Và có thể gây nguy hiểm đến tính mạng, đến sức khỏe.
Cho người thân của chúng ta. Đấy là những cái thông điệp, những lời khuyên mà trong chương.
để tránh tình trạng khuyên người bệnh dùng những thuốc không đúng